Nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc thì nhiều loại hình du lịch độc đáo như là du lịch trải nghiệm về đời sống sinh hoạt của người dân vùng sông nước Nam Bộ trong dịp Tết cũng đã được tổ chức tại đồng bằng sông Cửu Long. Đông đảo du khách trong và ngoài nước đã tới đây du xuân.
Vào những ngày Tết, đến với các tỉnh miền Tây như Tiền Giang, Vĩnh Long, Cần Thơ, hòa mình với nắng xuân ấm áp với người dân nơi đây trong những ngày Tết này, chúng ta mới cảm nhận được hương sắc mùa xuân trên vùng đất miền Tây.
Đến với miền Tây, du khách sẽ được đi trên những con đò, luồn lách trong những kênh rạch dợp bóng dừa mát rượi, được tiếp xúc với người dân địa phương chất phác, hiền lành và mến khách, nếm thử nhiều món ăn đặc sản cùng với gia đình người dân nơi đây.
Tuy họ không phải là những đầu bếp chuyên nghiệp, nhưng du khách sẽ được thưởng thức vị tươi ngon của đặc sản vùng sông nước này, cảm nhận được sự ấm áp, thân thiện, hiếu khách.
Cái không khí rất là trong lành, mát và đẹp, rất là thiên nhiên.
Và nó có một cái gì nó rất là êm ái so với lại thành thị tôi đang sống.
Cái thứ nhì nữa là về con người, gặp ai cũng vui cười chào đón và có lời mời rất là chân tình.
Du lịch ngày xuân, du khách còn được tham gia trải nghiệm vào hoạt động gói bánh tét cùng với đại gia đình người dân địa phương, mới hiểu thêm và cảm nhận được không khí ấm áp ngày Tết của người dân Nam Bộ.
Cũng là chuối, nếp, đậu, mỡ, chuối, nước cốt dừa.
Nhưng trong mỗi đòn bánh Tết chứa đựng những ân tình dù giàu dù nghèo.
Tặng nhau cặp bánh Tết cũng đủ để thấy được tấm lòng tình nghĩa.
我 现 在没过 年，问题是 说现 在 还 没过年。 Đây là lần đầu tiên tôi tới Việt Nam. Tôi thấy tour du lịch Tết này rất là hay. Đây là lần đầu tiên tôi được ăn bánh tét. 啊，春联 呢多一样 啊，好太好 吃 啊！Tôi thấy rất ngon. Các món ăn truyền thống trong ngày Tết của Việt Nam cũng vậy. 对 对对 对对对 对对对， 水果这 边。 Tôi rất hài lòng về tour du lịch này.
Trong không gian ấm áp và tràn ngập niềm vui giữa gia chủ và du khách, du khách sẽ được chủ nhà dạy cách làm một vài món ăn địa phương. Chính tình cảm đó đã giữ chân du khách lại.
Chúng tôi cho rằng đây là một sự trải nghiệm rất đẹp và tuyệt vời. To know about how Vietnamese family live, what they cook, how are they house, and it's a great. Tôi biết được cách một gia đình Việt Nam sống như thế nào. Ví dụ như cách họ nấu ăn. Tôi nghĩ rất là tuyệt.
Chỗ ở của họ rất yên tĩnh, thoáng mát và gần gũi với thiên nhiên.
Chỉ một lần đến miền Tây dịp Tết, với du khách sẽ bị quyến rũ của vẻ đẹp sông nước miệt vườn và tấm chân tình mến khách.
chỉ một lần đến miền tây dịp tết với du khách sẽ bị quyết định